Tiếp tục chuyến thăm và làm việc tại Belarus, chiều tối ngày 13 tháng 12 theo giờ địa phương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Belarus.
Và ban lãnh đạo Đảng Cộng sản Belarus tiếp các cựu chiến binh Belarus từng tham gia chiến đấu tại Việt Nam.
Đại diện Hội hữu nghị và Giao lưu văn hóa với nước ngoài của Belarus, Hội hữu nghị Việt Nam Belarus.
Gặp cán bộ đại sứ quán và cộng đồng người Việt Nam tại Belarus.
Lãnh đạo hai bên đã trao đổi về việc tận dụng những lợi thế mà Hiệp định Thương mại Tự do.
Giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu mang lại để tăng cường hợp tác kinh tế, thương mại song phương.
Đồng thời trao đổi những biện pháp để đẩy mạnh hợp tác giữa Việt Nam và Belarus trong các lĩnh vực cụ thể.
Phấn đấu đưa kim ngạch thương mại hai chiều lên 500 triệu đô la Mỹ một năm.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao quan hệ giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Cộng sản Belarus.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị hai bên cần tăng cường hơn nữa trao đổi đoàn và tiếp xúc.
Thường xuyên trao đổi thông tin, lý luận và kinh nghiệm công tác xây dựng Đảng.
Phối hợp chặt chẽ trên các diễn đàn đa phương chính đảng.
Bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Belarus bày tỏ hy vọng Belarus và Việt Nam sẽ thực hiện được.
Mục tiêu kim ngạch thương mại hai chiều mà hai nước đang hướng tới.
Chiều ngày 13 tháng 12 giờ địa phương, tức đêm cùng ngày giờ Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp các cựu chiến binh Belarus đã từng tham gia chiến đấu tại Việt Nam.
Đại diện Hội hữu nghị và giao lưu văn hóa với nước ngoài của Belarus, Hội hữu nghị Việt Nam Belarus.
Tại đây, Chủ tịch Quốc hội khẳng định Việt Nam mãi mãi ghi nhớ sự giúp đỡ trí tình, hiệu quả của bạn bè quốc tế.
Đặc biệt là sự giúp đỡ của Belarus trong cuộc đấu tranh giành độc lập tự do của dân tộc và thống nhất đất nước trước đây.
Cũng như trong công cuộc xây dựng đất nước hiện nay.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, sau chuyến thăm sẽ đề nghị Bộ Quốc phòng, Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Xem xét các công việc cụ thể để mời các cựu chiến binh Belarus sang thăm Việt Nam.
Thăm lại những nơi các cựu chiến binh Belarus đã từng kề vai chiến đấu, giúp đỡ nhân dân Việt Nam.
Và thấy được sự thay đổi, phát triển của đất nước Việt Nam hiện nay.
Tại thủ đô Min, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc tiếp xúc với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam.
Và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Belarus.
Chủ tịch Quốc hội mong bà con Việt kiều tại đây tiếp tục gương mẫu, chấp hành pháp luật nước sở tại.
Tăng cường mối quan hệ với người dân địa phương, qua đó để người dân Belarus hiểu thêm về đất nước, con người Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội mong Đại sứ quán, Ban chấp hành Hội người Việt Nam tại Belarus cùng bà con Việt kiều.
Giúp con em thế hệ thứ hai, thứ ba học tốt tiếng Việt để hiểu hơn về truyền thống văn hóa dân tộc.
Giữ được cốt cách, tâm hồn người Việt Nam.
Các sinh viên Việt Nam đang theo học tại Belarus nỗ lực học tập, thu nhận những tri thức tiên tiến.
Để khi về nước góp phần xây dựng và phát triển quê hương.